Và trên. Trong lúc xô xát, anh Thanh đã bị nhóm của Tâm dùng dao đâm tử vong. Vận chuyển gần 100 kg pháo phục vụ đám cưới, hai đối tượng Nguyễn Hữu Bắc, chú tại xã Diễn Xuân và Thái Khắc Long, chú tại xã Diễn Minh, huyện Diễn Châu đã bị công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An phối hợp với đội kiểm soát hải quan, Cục Hải quan Nghệ An phát hiện và bắt giữ.
Vào chiều ngày 8 tháng 7, tại khu vực xóm 2 xã Nghi Trường, huyện Nghi Lộc, lực lượng chức năng bắt quả tang hai đối tượng trên đang vận chuyển pháo để tiêu thụ.
Trong cốp xe ô tô của hai đối tượng có 5 bao tải chứa 60.
chín cối pháo các loại do nước ngoài sản xuất, tổng trọng lượng 96,6 kg.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận do có nhiều người sử dụng pháo trong các đám cưới nên đã đưa pháo từ huyện Diễn Châu vào Nghi Lộc để tiêu thụ.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Bắc Giang vừa phối hợp với các đơn vị có liên quan phát hiện bắt giữ xe chở sản phẩm động vật không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại đường cao tốc CT 3 thuộc địa phận xã Quang Châu, huyện Việt Yên, lực lượng chức năng kiểm tra xe ô tô mang biển kiểm soát 98C 19311 phát hiện 1,3 tấn gà nguyên con đông lạnh không rõ nguồn gốc.
Lái xe kiêm chủ hàng là Nguyễn Mạnh Hùng ở thị trấn Nánh, huyện Việt Yên khai nhận mua số gà trên ở Hà Nội để phân phối cho các nhà hàng quán ăn.
Thưa quý vị, theo thông tin từ Trung tâm Y tế Dự phòng Thành phố Hồ Chí Minh, dịch sốt xuất huyết đã thực sự vào mùa và bắt đầu tăng nhanh với 4.768 ca mắc sốt xuất huyết trong 6 tháng đầu năm 2019, tăng 176% so với cùng kỳ năm 2018.
Trong đó thì có 5 trường hợp tử vong gồm 3 người lớn và 2 thiếu niên.
chỉ tính riêng tháng sáu năm hai nghìn mười chín tp hcm đã ghi nhận một ba tấn gà nguyên con đông lạnh không rõ nguồn gốc
Hai mươi chín ca mắc sốt xuất huyết. Mặc dù số ca bệnh của tháng 6 năm 2019 tương đương với tháng 6 năm 2018, nhưng tăng đáng kể so với tháng 5 năm 2019, tăng khoảng 40%.
Theo thống kê của Bộ Y tế, 6 tháng đầu năm, cả nước đã ghi nhận gần 70.000 trường hợp mắc sốt xuất huyết, số ca mắc cao gấp hơn 3 lần so với năm 2000.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế đã đưa ra cảnh báo do diễn biến và ảnh hưởng của thời tiết, bệnh sốt xuất huyết đang gia tăng và có thể diễn biến phức tạp.
Nếu không có các biện pháp quyết liệt để phòng chống.
Vào khoảng 21 h 30 phút tối ngày hôm qua mùng 8 tháng 7, lửa đã bất ngờ bùng cháy trở lại trên khu rừng trên núi Nầm, đoạn giáp ranh giữa xã Sơn Châu và xã Sơn Thủy thuộc huyện Hương Sơn của tỉnh Hà Tĩnh, sau khi đã được dập tắt hồi chiều cùng ngày.
Hàng trăm người đã thức trắng đêm dập tắt vụ cháy và nhiều hộ dân sống cạnh bìa rừng cũng phải di rời tài sản ngay trong đêm.
Sau khi đám cháy bùng phát trở lại, hàng trăm người gồm các lực lượng công an, kiểm lâm, dân quân tự vệ cùng với người dân hai xã Sơn Châu và Sơn Thủy mang theo cưa xăng, máy thổi gió tham gia dập lửa.
Đám cháy sau đó lan xuống khu vực gần cầu Nầm cạnh quốc lộ 8A, đe dọa sự an toàn của một số hộ dân sống cạnh bìa rừng thuộc xã Sơn Thủy.
Ngay trong đêm, các hộ dân nơi đây đã phải di rời tài sản ra khu vực bên kia quốc lộ 8A để đảm bảo an toàn.
Đến 3 giờ sáng nay ngày 9 tháng 7, vụ cháy rừng trên đã cơ bản được khống chế.